Tổ chức môi giới cho người khác nhập cảnh trái phép, Nguyễn Xuân Trường trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ bắt giữ.
Cụ thể vào khoảng 22 h 10 phút ngày 21 tháng 11, tại chốt kiểm soát phòng chống dịch số 2 trên quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận xã Phong Thu, huyện Phong Điền, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Nguyễn Xuân Trường điều khiển.
Trên xe chở bốn người nước ngoài nghi mang quốc tịch Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trường khai nhận được một người đàn ông miền Nam thuê chở bốn người này.
Từ khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh vào Long Thanh, Đồng Nai với giá 17 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Xuân Trường để tiếp tục điều tra.